Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phát hiện một cơ sở sản xuất thức ăn mất vệ sinh hoạt động trái phép.
Tại cơ sở sản xuất thức ăn nuôi Phước Thịnh 2 của vợ chồng ông Hồ Văn Thi và bà Nguyễn Thị Thân.
Ở xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, đoàn kiểm tra phát hiện một số bột màu không rõ nguồn gốc.
Để pha trộn chế biến nuôi, khu vực sản xuất có nhiều ruồi và bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này không xuất trình giấy tờ đăng ký kinh doanh.
Không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm, giấy cam kết bảo vệ môi trường.
Không có trang phục bảo hộ lao động theo quy định.
Chủ cơ sở sản xuất cho biết mỗi ngày chế biến gần 1 tấn nui, chủ yếu bán cho trẻ em.
Công an huyện Tư Nghĩa đã lập biên bản cơ sở Phước Thịnh 2 để xử lý theo quy định pháp luật.
Các ngành chức năng cảnh báo hiện thời điểm cận Tết, nhiều cơ sở sản xuất thức ăn chui.
Mất an toàn, nguy cơ ngộ độc thực phẩm cho người tiêu dùng.
Vì vậy người dân cần thận trọng trong lựa chọn thực phẩm an toàn trong dịp Tết.